Và bàn giao số động vật hoang dã cho Chi cục Kiểm lâm xử lý theo thẩm quyền. Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong bản tin Nhật ký an ninh.